Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang thụ lý điều tra vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Bệnh viện Tim Hà Nội và các đơn vị liên quan.
Theo quyết định khởi tố vụ án hình sự số 36 QD CSKT P10 ngày 13 tháng 5 năm hai nghìn.
Căn cứ kết quả điều tra mở rộng vụ án, ngày mười chín tháng mười năm hai nghìn hai mươi một.
Và lệnh đúng quy định pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung lực lượng điều tra làm rõ hành vi vi phạm của các bị can.
Mở rộng vụ án, triệt để thu hồi tài sản cho nhà nước và các cá nhân liên quan.